Việc thanh tra kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm được thực hiện trước, trong và sau dịp Trung thu.
Nhằm không để các sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không nhãn mác hoặc có những vi phạm khác lưu thông trên thị trường.
Công ty cổ phần DAP số 2 thuộc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam sẽ phải tạm dừng hoạt động.
Để tiến hành các biện pháp khắc phục và xử lý triệt để các vấn đề môi trường.
Đó là khẳng định của lãnh đạo tỉnh Lào Cai sau sự cố vỡ đập bãi thải vừa qua.
Tại khu công nghiệp Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng.
Trên thực tế, đây không phải là lần đầu tiên công ty DAP số 2 để xảy ra sự cố rò rỉ hoặc vỡ đập bãi thải.
Tình trạng này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, mỗi năm bãi thải này của công ty cổ phần DAP số 2.
Tiếp nhận khoảng 900.000 tấn, bãi thải đã đi vào hoạt động được 4 năm.
Theo đánh giá tại thời điểm này, chất thải trong bãi thải có độ pH thấp.
Tính acid còn động lại trong nước thải khá cao.
Từ năm 2014 đến nay, ubnd tỉnh Lào Cai đã ba lần xử phạt công ty này.
Vì những sự cố liên quan đến dò dỉ nước thải.
Hiện Tổng cục Môi trường tiếp tục phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Giám sát chất lượng nguồn nước tại khu vực xung quanh nhà máy và các con suối lân cận dẫn ra cửa sông Hồng.
Cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã thông báo cho nhân dân trên địa bàn.
Tạm thời không sử dụng nguồn nước tại các khu vực suối quanh nhà máy.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sáng ngày hôm nay ngày 11 tháng 9, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão số 5.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Vào hồi 13 h ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20.
độ vĩ Bắc, 118,0 độ kinh đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 780 km về phía đông đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến mười ba h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Hải Nam khoảng 440 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 110 km tính từ vùng tâm bão.
Ngoài ra, một cơn bão khác có tên Mangkhut trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương đã đạt cấp siêu bão.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, từ 185 đến 200 km trên giờ.
Siêu bão Mangkhut sẽ di chuyển hướng về khu vực Bắc Biển Đông trong khoảng 4 ngày tới.
ngoài ra một cơn bão khác có tên mangkut trên vùng biển tây bắc thái bình dương đã đạt cấp siêu bão với sức gió mạnh cấp tám cấp chín từ sáu mươi đến chín mươi km trên giờ giật cấp mười một
Đây thì cũng là lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai. Sông Hoài, dòng sông di sản đã gắn bó bao đời nay như một biểu tượng không thể tách rời của phố hội. Và cũng chính dòng sông nhỏ hiền hòa này đã gắn liền với đời sống mưu sinh của hàng trăm người dân nơi đây. Trên dòng sông này, mỗi ngày có tới hàng trăm.
Đưa khách tham quan phố hội. Và có một điều tạo nên nét đẹp đặc biệt cho nghề lái đò trên sông Hoài là đa số ghe thuyền đều được lái bởi các cụ già đã ngoài 60 tuổi.
Họ làm công việc này không chỉ để mưu sinh mà còn là để tìm kiếm niềm vui ở tuổi xế chiều. Thì ở nhà lắm buồn, có không có cũng ở đây này ngồi vui.
Nói chuyện đồ cũng vui chứ ở nhà buồn không có ai, mình vui hạnh phúc lắm cô. À, vì mà khách là không nói nga chứ tai giờ thấy giò là ân đi lắm. Thì với công mà cô không biết tiếng Anh. Chứ nói.
Cho mình cho trẻ biết luôn. Ngay cho mình cô mà biết chữ là cô cũng nên học tiếng Anh để là đối phó họ.
Công việc này thường bắt đầu từ lúc 3 giờ chiều đến 9 giờ tối. Một chuyến lên đên sông nước dạo quanh phố hội có giá từ 30.000 đồng cho đến 50.000 đồng dành cho một người.
Công việc tuy đơn giản nhưng mang lại thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi tháng cho những người dân nơi đây.
Thu nhập một ngày đó là kiếm được 500 vậy đó, mỗi đêm 500 nữa đó, thay đổi hơn mấy năm nhiều vậy đó, cũng làm ăn thì được. Hội An là khách về đông nhiều.
Điểm hấp dẫn nơi đây là các con thuyền đều không sử dụng động cơ máy. Điều này khiến du khách được cảm nhận rõ rệt nhất về sự cổ kính, nét giản dị.
Cứ thế đầy lên.